Trạm thu phí BOT trên quốc lộ 3 cũ Hà Nội, Thái Nguyên, Tuyên Quang và quốc lộ 3 mới Thái Nguyên, Bắc Cạn.
Dù mới chuẩn bị đi vào thu phí nhưng đã gặp phải phản ứng khá dữ dội của người dân Thái Nguyên.
Chiều qua, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cùng lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã cùng bàn hướng tháo gỡ cho vấn đề này.
Tuy nhiên vẫn còn rất nhiều thắc mắc xung quanh quyết định này.
Đây là hình ảnh trạm thu phí theo hình thức BOT nằm trên tuyến quốc lộ 3 mới.
Đoạn từ Thái Nguyên đi Bắc Cạn.
Cách trạm này khoảng 2 km, một trạm thu phí nằm trên quốc lộ 3 cũ cũng đang được triển khai.
Đáng nói, mức giá thu phí của hai trạm này tương đương nhau với mức thấp nhất là 35.000 đồng một lượt xe.
Trong đó, trạm BOT trên quốc lộ 3 cũ, thời gian thu phí hoàn vốn là 16 năm 1 tháng.
Trong cuộc họp chiều qua, ông Nhữ Văn Tâm, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên cũng đề nghị.
Việc thu phí trên quốc lộ 3 cũ cần phải được tạm dừng đến khi đạt được sự đồng thuận cao.
Thì mới tiếp tục thu. Tuy nhiên, đề nghị này của Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên không được chấp nhận.
Có cái chính sách miễn giảm cho nhân dân, cán bộ công chức của hai cái địa phương làm việc mà thường xuyên phải qua lại cái trạm đó, và nhân dân, cá nhân thì tổ chức thường xuyên phải qua lại cái trạm đó, có cái chính sách cụ thể. Thế và phương án chúng tôi cũng đề xuất là bao giờ có sự đồng thuận cao thì chúng ta tiến hành thu phí.
Giải thích về việc thu phí này, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Hồng Trường cho rằng.
Nếu như không thu phí đối với tuyến quốc lộ 3 cũ thì nhà đầu tư không thể thu hồi vốn.
Vì các phương tiện sẽ chọn đi theo quốc lộ 3 cũ chứ không đi vào quốc lộ 3 mới.
Đối với quốc lộ mới thì như vậy là chúng ta cứ thu bình thường.
Còn đối với loa cũ ấy.
Cũng là thu bình thường nhưng mà đối với những cái vấn đề mà.
Các cái hộ mà chúng ta đề nghị là miễn giảm á, thì trước mắt chúng ta chưa thu.
Còn những cái đối tượng khác đi qua vẫn phải thu chứ.
Sở dĩ nảy sinh sự phản đối từ người dân là do quốc lộ 3 cũ được đầu tư xây dựng bằng vốn nhà nước.
Và nhà đầu tư chỉ nâng cấp một đoạn khoảng 25 km từ km 75 đến km 100.
Trong đó, giảm tối đa việc giải phóng mặt bằng mà chỉ mở rộng.
Đảm bảo quy mô tiêu chuẩn đường cấp 3.
Bên cạnh đó, nhiều người dân cho rằng tuyến đường này không phải là cao tốc.
Mà chủ đầu tư thu phí bằng giá cao tốc là vô lý.
Mặt khác, một số tuyến xe cố định chạy Thái Nguyên, Tuyên Quang sẽ thiệt thòi.
Bởi dù đi đường nào thì vẫn phải trả tiền, nhưng chỉ qua trạm thu phí đặt trên quốc lộ 3.
Một đoạn thì rẽ sang quốc lộ 37 về Tuyên Quang.
Như vậy, đường đi không được là bao mà phí thì vẫn phải trả.
Làng nghề bánh chưng bờ đậu là sẽ không có người mua nữa.
Bởi vì qua trạm thu phí nó đắt.

Sau nữa là như nhà chúng tôi là một phần là đưa các cháu đi học ngày 4 buổi.
Đưa bằng ô tô thì là một ngày 4 buổi mà 4 lần thu phí thì bọn tôi lấy đâu ra tiền.
Rõ ràng, việc xây dựng trạm thu phí bot trên quốc lộ 3 cũ là rất bất cập.
Trong khi đó, vị trí xây dựng trạm còn chặn cả một tuyến đường đi Tuyên Quang.
Qua khảo sát của phóng viên, đơn vị đầu tư thực chất mới chỉ sửa lại một chút đường dài.
Khoảng hơn 10 km nên càng khiến người dân bức xúc.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên thì.
Loay hoay tìm sự đồng thuận của người dân.
Còn Bộ Giao thông Vận tải và nhà đầu tư thì quyết sẽ triển khai thu phí.
Trong bối cảnh các trạm bot ngày càng khiến dư luận bức xúc.